Tại Hưng Yên, Tổng cục Môi trường đã tổ chức trại hè kết nối cộng đồng vì tương lai xanh.
Đây là sự kiện đầu tiên được tổ chức nhằm nâng cao nhận thức cho giới trẻ trong việc bảo vệ môi trường và không gian sống.
Trại hè được tổ chức đầu tiên với mục đích giúp các bạn trẻ có cơ hội nghỉ ngơi sau một năm học.
Cũng là sân chơi, giao lưu giữa các trường đại học và phổ thông trung học.
Qua việc lồng ghép cuộc thi thiết kế trại hè xanh với tập huấn kỹ năng truyền thông về bảo vệ môi trường.
Tính năng động sáng tạo và các kỹ năng cơ bản trong tuyên truyền bảo vệ môi trường.
Qua trại hè, những bạn trẻ tham gia được trình bày những hiểu biết, quan điểm của mình về môi trường.
Cũng như cách ứng xử của con người đối với thiên nhiên, môi trường.
Trại hè thu hút hơn 200 học sinh, sinh viên đến từ các trường như Bách Khoa.
Tài nguyên môi trường, y tế công cộng, Trung học Vinschool Lomonosov.
Ngày hôm nay thì chúng em mang đến đây ý tưởng về việc bảo vệ môi trường.
Và nó thực ra bọn em lấy cái ý tưởng này từ cái khẩu hiệu năm học của trường chúng em là.
Học trải nghiệm sáng tạo và sống trách nhiệm yêu thương.
Mà em nghĩ là một trong những cái trách nhiệm của học sinh lớn nhất bây giờ.
Đó chính là trách nhiệm bảo vệ môi trường sống xung quanh mình.
Và hôm nay thì cái hội trại của chúng em thì chúng em sẽ xây dựng một bên là biển.
Và một bên là rừng, như là biển và rừng ở Việt Nam rất là tươi đẹp.
Và chúng em cũng sẽ xây dựng thêm một phần ở đầu, đó chính là những nguy hại.
Mà con người đang tác động đến môi trường để làm rõ rằng là môi trường của chúng ta đang đẹp thật.
Nhưng mà nếu mà không biết giữ gìn thì một ngày nó sẽ bị phá hoại.
Và đến lúc đấy thì con người sẽ gần như không thể cứu vãn được nữa.
Cũng trong khuôn khổ trại hè, Tổng cục Môi trường phối hợp với Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Phát động cuộc thi sáng tác ảnh về môi trường.
Cuộc thi về môi trường thì về nguyên tắc thì không gì mới.
Nhưng cái mới nữa nhất mà tôi cảm nhận đây đó là.
Thể lực cuộc thi đã đề cập cả những vấn đề mặt trái.
Cả những vấn đề chúng ta chưa làm được.
Kể cả những hạn chế mà chúng ta cần phải tiếp tục.
Điều chỉnh, tiếp tục đưa ra những cái hướng.
Để cho người dân cùng nhau để chúng ta giữ gìn môi trường.
Đây là vấn đề tôi cho rằng mới nhất.
Bởi vì chúng ta không chỉ tô vẽ, chúng ta không chỉ tô hồng.
Chúng ta không chỉ nói cái đẹp.
Mà nói cả những cái hạn chế, nói cả những cái vấn đề.
Mà hiện nay môi trường đang là một cái điểm nóng.
Cuộc thi sáng tác ảnh về môi trường sẽ được triển khai trên toàn quốc.
Dành cho mọi công dân Việt Nam.
Mong muốn qua các tác phẩm.
Nhiếp ảnh phản ánh hiện thực về môi trường Việt Nam.
thời gian nhận tác phẩm đến hết ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn mười bảy